Sáng ngày 31 tháng 8 tại Đồng Tháp đã diễn ra buổi gặp gỡ giữa lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp với đoàn đại biểu Ủy ban công tác về người Việt Nam ở nước ngoài thành phố Hồ Chí Minh cùng kiều bào tiêu biểu các nước về thăm quê hương Đồng Tháp.
Trong không khí ấm áp, chân tình, các kiều bào tiêu biểu, doanh nhân Việt Nam ở nước ngoài được nghe lãnh đạo tỉnh giới thiệu về những tiềm năng, thế mạnh của Đồng Tháp trong lĩnh vực nông nghiệp, du lịch.
Trên từng chặng đường phát triển của tỉnh luôn có sự đồng hành đóng góp tích cực của kiều bào, doanh nhân Việt Nam ở nước ngoài.
Các kiều bào doanh nhân Việt Nam mong muốn tiếp tục đồng hành với quê hương Đồng Tháp, kết nối nhiều hơn nữa với các chuyên gia, doanh nghiệp trong và ngoài nước để giúp địa phương thu hút thêm các nhà đầu.
trong không khí ấm áp chân tình các kiều bào tiêu biểu doanh nhân việt nam ở nước ngoài được nghe lãnh đạo tỉnh giới thiệu về những tiềm năng thế mạnh của đồng hành đóng góp tích cực của kiều bào doanh nhân việt nam ở nước ngoài